Cái em quay qua này thì em nghe tiếng chém, cái em quay ra thì gặp thằng ngoài sau nó cầm cây như cây đao mã tấu gì đó, thì nó chém chặt xuống hai em té.
Khi mà nhận được cái vụ việc thì thông tin rất là ít.
Thứ nhất là cái vụ việc xảy ra vào đêm khuya thì không có cái nhân chứng.
Cái thứ hai thì cái người còn sống đi chung với nạn nhân thì không nhớ được cái đặc điểm phương tiện của đối tượng gây án.
Cái thứ ba nữa thì cái người bị hại này trình bày rất là không trước sau không đồng nhất.
Quá trình đấu tranh, cơ quan công an làm rõ Đạt cùng với Còn và hai đối tượng khác đã đi xe máy từ thành phố Cần Thơ xuống thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang để trộm cắp tài sản.
Bốn tên đã trộm được hai con gà trống đá của một hộ dân trên quốc lộ 1A đang trên đường về Cần Thơ thì bị chém.
Trên cái cơ sở lời khai của Đạt.
Cùng đồng bọn thực hiện cái hành vi trộm gà trên địa bàn thị xã Ngã Bảy, và đồng thời qua cái phân tích cái trích xuất camera thì có thể là khẳng định nhóm những người bị mất gà này có thể là chi đuổi theo hướng của hai đối tượng Còn và Đạt để mà gây thương tích.
Thì qua cái sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ thì xác định là chính xác đối tượng đã gây án. Thì chúng tôi chuẩn bị thực hiện lệnh bắt thì đối tượng đã lên đầu thú.
Hai đối tượng đầu thú vào.
Chiều 13 tháng 1 là Phan Văn Nhất, chú tỉnh Sóc Trăng và Huỳnh Minh Cường, chú thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào khoảng hơn 2 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 1, Phan Văn Nhất, Huỳnh Văn Cường đang ngủ ở nhà Nhất thì nghe mẹ Nhất báo bị trộm bắt gà nên Nhất lấy xe máy chở Cường mang theo hai mã tấu đuổi theo chém.

Quận 8 vào sáng ngày hôm nay.
Vào khoảng hơn 3 giờ sáng, trinh sát bắt quả tang năm tài xế sử dụng ô tô hai biển số.
Chở hàng ngàn bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại về tập kết tại quán cà phê góc đường.
Bến Bình Đông, Lương Văn Can, quận 8 nên tiến hành tạm giữ.
Cùng thời điểm tổ công tác tiến hành kiểm tra kho số 2B Mễ Cốc cũng thuộc quận 8.
Và phát hiện thêm một lượng lớn thuốc lá điếu nhập lậu hiệu Jet Hero 3 số 5.
Tổng số thuốc lá thu giữ được là hơn 45.700 bao các loại.
Bước đầu xác định số thuốc lá trên được các đối tượng thu gom từ biên giới Long An.
Campuchia, sau đó vận chuyển bằng xe máy về tập kết tại quán cà phê trên để phân phối.
Cho các điểm bán lẻ, hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý theo quy định.
Lợi dụng dịp Tết khi mà sức mua của người dân tăng cao, ở tỉnh Khánh Hòa.
Một số đối tượng đã tuồn ra thị trường nhiều loại hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ. Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng công an đang nỗ lực.
Đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, kiểm tra phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Khánh Hòa.
Thuốc lá điếu nhập lậu, các loại thực phẩm chức năng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đây là hai trong số các vụ việc mới được lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Nha Trang.
Phát hiện trong đợt cao điểm tấn công các loại tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Lá điếu Z nhập lậu thì hiện tại là đang củng cố hồ sơ để tìm chủ sở hữu.
Hàng nhập lậu là kiểm tra các cái điểm kinh doanh điện thoại thì cũng tạm giữ một số điện thoại là không có nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra các cơ sở mà bán thực phẩm chức năng thì không có đủ cái điều kiện thì đơn vị cũng đã tạm giữ hàng hóa.
Tình hình buôn lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Gian lận thương mại trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa nhìn chung diễn biến rất phức tạp.
Hàng hóa vi phạm chủ yếu là các mặt hàng như bia rượu, nước giải khát các loại.
Mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, thuốc lá điếu, hàng điện tử, xe ô tô không có nguồn gốc hợp pháp.
Để đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng, cảnh sát kinh tế ở Khánh Hòa đã có kế hoạch cao điểm.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, buôn bán hàng giả, hàng cấm.
Sau một tháng tập trung kiểm tra, các đơn vị chức năng công an Khánh Hòa đã phát hiện bắt giữ gần 20 vụ.
Buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng nhập lậu, thu giữ nhiều chủng loại hàng hóa.
Trong đó chỉ riêng phòng cảnh sát kinh tế đã phát hiện xử lý 4 vụ, thu giữ hàng hóa hơn 1 tỷ đồng.
Đơn vị cũng sẽ tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm đối với các hành vi sai phạm trong lĩnh vực buôn lậu.
Sản xuất buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng và gian lận thương mại.
Và tập trung lực lượng phối hợp chặt chẽ với các đơn vị địa phương, các lực lượng chức năng có liên quan.
Để đấu tranh triệt phá các tổ chức, đường dây, ổ nhóm buôn lậu, sản xuất và bán hàng giả, hàng cấm.
Gian lận thương mại trên địa bàn toàn tỉnh.
Đặc biệt chú ý là vào các mặt hàng thiết yếu như thuốc lá, rượu ngoại nhập, nhiên liệu.
Xăng dầu, thực phẩm, mỹ phẩm và các sản phẩm do bị làm giả.
Tết Nguyên đán là thời điểm sức mua của thị trường tăng cao.
Lợi dụng điều này, không ít đối tượng đã tuồn nhiều loại hàng giả, hàng kém chất lượng.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ ra thị trường, nhất là các mặt hàng thiết yếu như thực phẩm, rượu bia, hàng điện tử.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân khi mua sắm hàng hóa phục vụ Tết nên đến những cửa hàng.
Trung tâm mua sắm có uy tín và nên mua những mặt hàng có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh đã suy yếu nên trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ vẫn phổ biến ít mưa.
Đêm và sáng có sương mù nhẹ rải rác với nền nhiệt ngày đêm giao động từ 13 đến 26 độ.
Sang chiều tối ngày 20, khi khối không khí lạnh tăng cường trở lại sẽ gây mưa rào rải rác.
Cùng nền nhiệt sẽ giảm nhẹ.
Tương tự, tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến ít mưa.
Với nền nhiệt trưa chiều trong ngưỡng từ 20 đến 23 độ.
Sang đêm ngày 20, khi khối không khí lạnh được tăng cường trở lại.
Khu vực sẽ có mưa rào và rông rải rác, cùng nền nhiệt sẽ giảm nhẹ.
Do khối không khí lạnh suy yếu nên trong hôm nay và ngày mai.
Mưa tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng giảm nhanh.
Chỉ còn ở diện cục bộ với nền nhiệt cao nhất trong ngày.
Giao động từ 22 đến 25 độ.
sang ngày hai mươi một
21, do khối không khí lạnh tăng cường, mưa sẽ tăng trở lại.
Cùng nền nhiệt giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Phổ biến chỉ có mưa ở diện vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Với nền nhiệt trưa chiều giao động từ 23 đến 32 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên, thời tiết sẽ tiếp tục ổn định.
Khi trong cả 3 ngày tới phổ biến không mưa.
Ban ngày khu vực sẽ có nắng từ sớm với nền nhiệt phổ biến trong ngưỡng từ 14 đến 30 độ.
Tương tự các tỉnh thành Nam Bộ cũng phổ biến không mưa.
Ban ngày khu vực có nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất ngày giao động từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 34 độ.
Nhìn chung, thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động nghỉ dưỡng của người dân nơi đây.